Tại Cà Mau, theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau.
Mưa lớn tại huyện U Minh, Trần Văn Thời, Phú Tân, Cái Nước và thành phố Cà Mau đã gây thiệt hại gần 30 tỷ đồng.
Mưa lớn gây ngập hơn 1.400 ha lúa, 91 ha hoa màu, gần 1.300 ha bờ bao tôm và ngập hơn 25 km đường giao thông nông thôn.
Tính từ đầu năm đến nay, thiên tai đã làm thiệt hại nhiều tài sản và hoa màu của người dân.
Làm sạt lở 105 km bờ biển, sụt lún và sạt lở ven sông trên 45 km, tổng thiệt hại gần 30 tỷ đồng.
Hiện tình hình thiên tai đang diễn biến phức tạp, tỉnh và các sở ngành đang chủ động cảnh báo và khắc phục thiên tai.